Và qua cái sự kiện này thì tôi cũng mong muốn rằng là thế hệ trẻ hãy nhìn gương các chị và nhìn những cái sự hy sinh của các chị để làm sao để mình noi gương từ đó và thế hệ trẻ sau này có một cái bước đi nó đúng đắn hơn và nó hoàn thiện hơn.
Khoảng trời con gái do nghệ sĩ nhân dân Lê Hùng đạo diễn đã khai thác tái hiện cuộc sống, cuộc chiến đấu anh hùng của 10 cô gái tại ngã ba Đồng Lộc.
Dự kiến chương trình biểu diễn nghệ thuật sẽ được công diễn từ ngày mùng 10 đến ngày 12 tháng 7.
Năm 2018 tại khu di tích Ngã Ba Đồng Lộc do nhà hát Dân ca Nghệ An giàn dựng biểu diễn.
Đại hội Thể thao châu Á ASIAD 18 là nhiệm vụ trọng tâm của thể thao Việt Nam trong năm 2019.
Tại đấu trường này, thể thao Việt Nam đặt ra mục tiêu giành từ 3 huy chương vàng trở lên.
Để đạt được mục tiêu này, ngành thể dục thể thao đang ráo riết trong công tác chuẩn bị để hướng tới một kỳ Á vận hội thành công.
Chuẩn bị cho ASEAN.

Thể thao Việt Nam đã lên một kế hoạch mang tính tổng thể, có chiều sâu và mang nhiều tham vọng.
Ngay từ năm 2017, khoảng 400 vận động viên xuất sắc nhất đã được tập trung cho chiến dịch ASIAD 18.
Đầu năm 2018, Tổng cục Thể dục Thể thao hút lại còn hơn 200 vận động viên chính thức để đầu tư cho mục tiêu giành từ 3 đến 4 huy chương vàng tại đấu trường này.
Với mục tiêu đạt kết quả cao nhất tại ASIAD 18, hiện nay nhiều đội tuyển của Việt Nam đã đưa vận động viên.
Huấn dài hạn, thi đấu quốc tế để vừa kiểm tra kết quả, vừa tích lũy kỹ năng.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.
Các chuyên mục sau.